Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev bắt đầu thăm chính thức nước ta.
chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Hai nước sẽ tổ chức năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Nga.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Dmitry Medvedev đánh dấu mốc mới trong quan hệ song phương.
Góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga.
Nhân dân Việt Nam vui mừng chia sẻ những thành tựu về mọi mặt mà Nga đạt được trong thời gian qua.
Tình hình chính trị xã hội Nga dần đi vào ổn định, kinh tế phục hồi và phát triển.
Vai trò của nhà nước và chính quyền trung ương được tăng cường.
Xu thế ly khai bị đẩy lùi, đời sống của nhân dân tiếp tục được cải thiện.
Tháng 5 năm 2018, Tổng thống Nga Putin đã thông qua sắc lệnh.
Về các mục tiêu quốc gia và nhiệm vụ chiến lược phát triển Liên bang Nga đến năm hai nghìn ba mươi.
Xác định phương hướng phát triển kinh tế xã hội đất nước trong vòng 6 năm tới.
Theo đó, chú trọng phát triển con người, nâng cao mức thu nhập và cải thiện điều kiện an sinh xã hội của người dân.
Hiện đại hóa nền kinh tế Nga.
Những năm gần đây, việc Nga bị Mỹ, Liên hiệp châu Âu EU và các nước phương Tây cấm vận về kinh tế.
Tài chính cùng với giá dầu giảm đã ảnh hưởng tiêu cực đến kinh tế.
Năm 2017, kinh tế Nga đã có dấu hiệu vượt qua khủng hoảng, tăng trưởng GDP đạt 1,5.
Dự trữ ngoại hối đến hết tháng 4 năm 2018 đạt 458 tỷ đô la Mỹ.
Nga là quốc gia sản xuất dầu thô lớn thứ nhất thế giới, đứng thứ hai thế giới về sản xuất khí đốt.
Kim ngạch thương mại năm 2017 tăng 25% so với năm 2016, đạt 585 tỷ usd.
Chính sách viện trợ phát triển ODA.
Nga là một trong năm nước thành viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Là thành viên G20, BRICS và nhiều tổ chức quốc tế và khu vực khác.
Nga đã thông qua học thuyết đối ngoại mới vào tháng 11 năm 2000.
Với nền tảng là chính sách đối ngoại độc lập và tự chủ, cởi mở.
Trên cơ sở bảo vệ lợi ích quốc gia và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương ngày càng giữ vai trò quan trọng trong.
Chính sách đối ngoại của Nga, trong đó Moscow quan tâm phát triển quan hệ với Việt Nam.
Coi trọng vị trí của nước ta trong khu vực.
Chúng ta vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước phát triển tích cực.
Trên tất cả các lĩnh vực, ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Việt Nam và Nga trong thành phần Liên Xô trước đây.
Có quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp ngay từ những năm nhân dân ta.
Tiến hành cuộc kháng chiến chống ngoại xâm, bảo vệ độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự ủng hộ nhiệt tình và sự giúp đỡ quý báu của nhân dân Liên Xô trước đây.
Trong đó có nhân dân Nga, đã dành cho sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước của Việt Nam.
Quan hệ chính trị giữa hai nước có độ tin cậy cao và không ngừng được củng cố phát triển.
Việt Nam và Nga thường xuyên trao đổi các đoàn cấp cao.
Tạo động lực mạnh mẽ phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Mà gần đây nhất là chuyến thăm Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 9 năm 2015.
Và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko thăm chính thức Việt Nam năm 2015.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống tin cậy.
Hai nước có đồng quan điểm trong nhiều vấn đề quốc tế và khu vực.
Phối hợp chặt chẽ và ủng hộ nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Đẩy mạnh hợp tác trong khuôn khổ ASEAN Nga.
Quan hệ hợp tác nhiều mặt, nhất là hợp tác kinh tế, thương mại, khoa học, kỹ thuật.
Giáo dục, đào tạo, văn hóa, du lịch.
Giữa hai nước có bước phát triển mới.
Hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Nga thời gian qua phát triển năng động.
Tuy nhiên chưa tương xứng tiềm năng quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Hiện Nga đứng thứ 23 trong số các nước và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 116 dự án, tổng số vốn đăng ký 990 tỷ usd.
Việt Nam có 22 dự án đầu tư sang Nga với tổng số vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Năng lượng vẫn là lĩnh vực hợp tác truyền thống và hiệu quả.
Đem lại nguồn thu lớn cho ngân sách hai nước.
Nga tiếp tục là một trong 10 thị trường tăng trưởng hàng đầu về du lịch ở Việt Nam.
Các hoạt động giao lưu văn hóa diễn ra sôi nổi.
Góp phần tăng cường hiểu biết và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Trước đây trong thành phần Liên Xô.
Nga đã giúp đào tạo gần 40 cán bộ và chuyên gia thuộc nhiều ngành nghề cho Việt Nam.
Hiện nay Nga tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực.
Cho hơn 5.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Nga.
Cộng đồng người Việt Nam tại Nga có những đóng góp đáng kể.
Cho đất nước, luôn đi đầu trong các hoạt động từ thiện.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Nhằm khẳng định quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Trong tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga.
Thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư.
Sáng ngày 19 tháng 11, tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Đã có cuộc họp báo chung thông báo kết quả hội đàm giữa hai bên.
Bày tỏ vui mừng đón Thủ tướng Medvedev.
Người đóng góp tích cực, trách nhiệm cho mối quan hệ Việt Nam Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Hai bên vừa có cuộc hội đàm hết sức thực chất và hiệu quả.
Đánh giá kết quả đạt được trong hợp tác giữa hai nước thời gian qua.
Thảo luận và thống nhất các phương hướng và các biện pháp cụ thể.
Nhằm thúc đẩy hợp tác song phương thời gian đến.
Hai thủ tướng cùng chung đánh giá về quan hệ đặc biệt.
Truyền thống hữu nghị đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga.
Quan hệ chính trị tin cậy cao, đối thoại thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Sự phối hợp chặt chẽ và hiệu quả trên trường quốc tế.
Trở thành nền tảng vững chắc cho sự phát triển bền vững trong mối quan hệ hai nước.
Mối quan hệ đó ngày càng năng động và hiệu quả.
Để củng cố thực chất quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Hai bên đã nhất trí tiếp tục tăng cường quan hệ chính trị, tin cậy.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao.
Phối hợp chặt chẽ trong năm 2019, 2020, tổ chức thành công năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Thời gian qua, trao đổi thương mại Việt Nam tiếp tục chiều hướng tăng trưởng tích cực.
Năm 2017, kim ngạch hai chiều đạt trên 3,55 tỷ đô la Mỹ, tăng 31.
Chín tháng đầu năm 2018 đạt trên 3,45 tỷ usd, tăng đến 38.
Hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả hơn nữa hiệp định thương mại tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu, tranh thủ tối đa các thuận lợi ưu đãi.
Để phấn đấu tạo bước đột phá trong thương mại đầu tư.
Nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ usd trong năm 2015.
Có biện pháp hỗ trợ triển khai các dự án hợp tác trọng điểm.
Đặc biệt trong các lĩnh vực dầu khí, năng lượng, công nghiệp, hạ tầng, giao thông, nông nghiệp, du lịch.
Hai bên sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc tăng xuất nhập khẩu các mặt hàng nông, thủy sản giữa hai nước.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong đó có việc tăng cường nỗ lực nhằm gìn giữ hòa bình, ổn định, bảo đảm an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải, hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Trên tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Và tiến tới bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông.
Việt Nam đánh giá cao và mong muốn Nga tiếp tục đóng góp tích cực.
Vào việc gìn giữ hòa bình, ổn định ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Việt Nam và Nga sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương.
Đẩy mạnh hợp tác trong khuôn khổ ASEAN Nga, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Nhất trí đánh giá cuộc hội đàm rất hiệu quả, Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Hai bên đã thảo luận tất cả các phương hướng phát triển hợp tác giữa hai nước.
Trong đó có cả mối quan hệ chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, khoa học, kỹ thuật.
Chúng tôi đã hoạch định những bước đi chúng ta cần có trong tương lai.
Nhằm phát triển hơn nữa mối quan hệ đó.
Hội đàm hôm nay đã khẳng định một lần nữa rằng hai đất nước chủ trương trước sau như một.
Tiếp tục phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Về hợp tác kinh tế thương mại, theo Thủ tướng Medvedev.
Khai hiệp định FTA giữa Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam.
Kim ngạch trao đổi hàng hóa giữa hai nước tăng đáng kể.
Năm ngoái tăng gần 1/3 và xu thế này vẫn duy trì được trong mấy tháng đầu năm nay.
Thủ tướng Medvedev nói.
Chúng tôi chủ trương tiếp tục nỗ lực nhằm đa dạng hóa cơ cấu thương mại song phương.
Sao cho tăng tỷ trọng của sản phẩm công nghệ cao.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nỗ lực để tăng cường hợp tác trong ngành công nghiệp.
Năng lượng dầu khí, giao thông vận tải.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục mở rộng thanh toán bằng hai đồng nội tệ của hai nước.
Thủ tướng Medvedev cho rằng.
Các công ty dầu khí và năng lượng của Nga và Việt Nam đang hợp tác một cách thành công.
Chúng tôi mong muốn để các mối quan hệ đó tiếp tục được củng cố.
Cho nên chúng tôi sẽ tạo điều kiện thuận lợi để triển khai một cách thành công các dự án chung tại Nga và Việt Nam.
Thủ tướng Nga cho rằng.
Một điều quan trọng là mối quan hệ giữa hai nước không chỉ thể hiện thông qua việc trao đổi đoàn cấp cao.
của mối quan hệ giữa hai nước

Mà cả giao lưu giữa người dân hai nước ngày càng tích cực.
Hai bên thực sự quan tâm tới phong tục, tập quán và lịch sử của hai đất nước.
Theo Thủ tướng Medvedev.
Một trong những biểu hiện tốt nhất là số lượng khách du lịch Nga và Việt Nam sang thăm hai nước ngày càng đông.
Năm sau, hai nước sẽ tổ chức năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga.
Đây là cơ hội tốt để người dân hai nước có thể tiếp cận văn hóa, phong tục tập quán của nhau.
Thủ tướng Medvedev chia sẻ.
Tôi tin chắc rằng chính là kết quả của hội đàm hôm nay sẽ đóng góp quan trọng vào việc củng cố hơn nữa.
Mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước chúng ta.
Chiều ngày 19 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp thân mật Thủ tướng Liên bang Nga.
Dmitry Medvedev, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của Thủ tướng Medvedev.
Nhấn mạnh quan hệ chính trị tin cậy giữa hai nước.
Đang được củng cố vững chắc, thể hiện qua các chuyến thăm cấp cao và cao nhất của lãnh đạo hai nước thời gian gần đây.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sau như một.
Coi trọng củng cố và phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi Nga là đối tác tin cậy quan trọng hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Mong muốn Nga tăng cường hợp tác với các nước Đông Nam Á.
Nâng cao vai trò và vị thế tại khu vực châu Á.
Thái Bình Dương.
Để thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa hai nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Việt Nam hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nga tham gia các dự án trọng điểm về năng lượng.
Giao thông, dầu khí tại Việt Nam.
Đồng thời đề nghị chính phủ Liên bang Nga tích cực phối hợp với chính phủ Việt Nam.
Tháo gỡ khó khăn trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Triển khai hiệu quả các dự án hợp tác quy mô lớn giữa hai nước đã được thống nhất tại kỳ họp của Ủy ban Liên Chính phủ lần thứ 21 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Dmitry Medvedev bày tỏ vui mừng được thăm lại Việt Nam.
Và được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Medvedev trân trọng truyền lời chào thân thiết của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Và nhiệt liệt chúc mừng Tổng Bí thư.
Quốc hội Việt Nam tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước.
Nhắc lại những ấn tượng tốt đẹp trong các cuộc tiếp xúc với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nhân chuyến thăm chính thức tới Liên bang Nga vào tháng 9 vừa qua.
Thủ tướng Medvedev khẳng định, Nga luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam.
Coi Việt Nam là đối tác quan trọng hàng đầu của Nga tại khu vực Đông Nam Á.
Thủ tướng Medvedev đã thông báo cho Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về kết quả hội đàm với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nhấn mạnh chính phủ hai nước sẽ tích cực phối hợp tổ chức tốt các hoạt động trong năm hai nghìn hai mươi.
Kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và chuẩn bị kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2025.
Đồng thời thực hiện tốt những thỏa thuận đã đạt được trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 9 vừa qua.
Về quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng nước Nga Thống nhất.
Lãnh đạo hai đảng, hai nước bày tỏ hài lòng về sự phát triển trong thời gian qua.
Cho rằng quan hệ trên kênh đảng là nền tảng chính trị quan trọng để thúc đẩy quan hệ hai nước.
Nhất trí cần tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai đảng trong thời gian tới.
Trong đó có việc tiếp tục thực hiện cơ chế đối thoại chính trị và kế hoạch hợp tác giữa hai đảng.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.